Ngày 5 tháng 12 tại thành phố Hạ Long, Ban chỉ đạo đề án tăng cường phổ biến giáo dục pháp luật cho cán bộ, nhân dân vùng biên giới hải đảo giai đoạn 2017-2021 của Bộ Quốc phòng đã tổ chức hội nghị rút kinh nghiệm công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật cho cán bộ nhân dân vùng biên giới hải đảo khu vực phía Bắc năm
Trong 3 năm thực hiện đề án, các cấp ủy, chính quyền, ban ngành đoàn thể, lực lượng bộ đội biên phòng các tỉnh trong khu vực phía Bắc đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao ý thức chấp hành pháp luật của nhân dân, đồng thời nâng cao nhận thức của người dân trong phối hợp tham gia cùng các lực lượng chức năng quản lý bảo vệ vững chắc chủ quyền lãnh thổ, an ninh biên giới quốc gia.
Trong thời gian tới, Ban chỉ đạo đề án tiếp tục thực hiện các công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật cho cán bộ, nhân dân vùng biên giới, hải đảo nhằm giảm thiểu và đi đến chấm dứt tình trạng ngư dân Việt Nam vi phạm vùng biển nước ngoài khai thác hải sản và tình hình hoạt động buôn lậu, hàng giả và gian lận thương mại trên biển.